Nghi phạm chính trong vụ án được xác định là Lữ Đình Kiên, 26 tuổi, quê Đắk Lắk, hiện đang sống cùng vợ tại Đà Nẵng.
Chiều cùng ngày, Lữ Đình Kiên đã chủ động liên lạc với ban chuyên án xin ra trình diện để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Tại cơ quan điều tra, Kiên đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.

Tiếp tục lập nên chiến công xuất sắc, mang lại niềm tin, sự. Thời tiết nắng nóng sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho tác nhân gây bệnh, nên người dân cần chú ý giữ sức khỏe cho mình. Sự phát triển của vùng áp thấp từ phía Tây và hiệu ứng phơn đã và đang tiếp tục gây ra tình trạng nắng nóng trên hầu khắp các tỉnh từ Thanh Hóa cho tới tận Thừa Thiên Huế.
Ban trưa, độ ẩm không khí chỉ vào khoảng 50.
Nhiệt độ trong ngày phổ biến từ 25 đến 38 độ.
Riêng các tỉnh vùng núi phía Tây khả năng sẽ có mức nhiệt cao hơn từ 1 đến 2 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, từ ngày 12 đến ngày 14, mây thay đổi, ngày nắng nóng.
Đến chiều tối có mưa rào và dông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3, nhiệt độ trong ngày dao động từ 25 đến 37 độ.
Khu vực Tây Nguyên, gió mùa Tây Nam hoạt động không quá mạnh mẽ nên mưa cũng xuất hiện không nhiều và kết thúc cũng nhanh.
Ban ngày trời nắng gián đoạn, cường độ bức xạ ở mức trung bình.
Nhiệt độ ngày đêm từ 21 đến 33 độ, trời khá mát mẻ.
Các tỉnh Nam Bộ, mưa rông sẽ tăng trở lại từ diện rải rác đến nhiều nơi trong mấy ngày tới.
Chủ yếu là vào buổi chiều tối và đêm, trời nhiều mây hơn.
Ban ngày là trạng thái mưa nắng đan xen nên nền nhiệt tại đây cũng trở lại mức ôn hòa, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.